Tin về tuyến đường, người dân có thể truy cập vào ứng dụng thông minh để có thêm thông tin chi tiết.
Chúng tôi cũng được Tokyo Metro là giúp đỡ là để có được một trang web là hanoimetro.net.
Đấy là cái trang web, rồi cũng có Facebook, thế rồi cũng có sổ tay, và sổ tay của chúng tôi lại có cả tiếng Việt cả tiếng Anh.
Thế rồi tới đây là chúng tôi cũng sẽ phát các cái ấn phẩm, ví dụ như bút này, rồi áo mưa này, rồi ô này. Thì đây nó là trong cái chương trình của chúng tôi.
Dự án sử dụng vốn ODA của Trung Quốc. Dự kiến mỗi đoàn tàu sẽ có 4 toa, cách nhau 3 đến 5 phút một chuyến, giá vé hành khách khoảng 10.000 đồng một lượt.
Thưa quý vị, nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại, tham quan, du lịch của người dân trong dịp lễ Quốc khánh ngày 2 tháng 9 năm nay.
Ga Sài Gòn sẽ chạy thêm 30 chuyến tàu từ thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh miền Trung và ngược lại.
Theo đó, ngoài các chuyến tàu chạy thường xuyên hàng ngày, dịp lễ ga Sài Gòn 2 tháng 9 sẽ tổ chức chạy thêm 30 chuyến.
Từ thành phố Hồ Chí Minh đi các điểm du lịch miền Trung như Phan Thiết, Nha Trang, Quy Nhơn, Quảng Ngãi và ngược lại, Nha Trang đi Huế và ngược lại.
trong các ngày từ ba mươi một tháng tám đến ba tháng chín năm hai nghìn mười tám
Với 14.000 chỗ, nâng tổng số chỗ lên 47.000 chỗ.
Ngoài ra, nếu nhu cầu của hành khách tăng cao, công ty sẽ tổ chức chạy thêm tàu để phục vụ hành khách.
Chuẩn bị bước vào năm học mới 2018-2019, Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu tất cả các trường tiểu học trên địa bàn thành phố.
Phải thông báo cụ thể, rõ ràng và công khai các khoản thu trong nhà trường.
Theo đó, Sở Giáo dục Đào tạo thành phố yêu cầu hiệu trưởng các trường tiểu học thực hiện thông báo.
Và niêm yết công khai các khoản thu, việc thu các khoản trong nhà trường phải thực hiện theo đúng quy định.
Không thu gộp tập trung vào một thời điểm đầu năm học.
Các loại sách, bài tập, sách tham khảo, nhà trường phải thống nhất và thông báo cho phụ huynh.
Tránh để phụ huynh phải mua tài liệu khác gây lãng phí.
Nếu học sinh chưa có sách, vở, giáo viên cần tìm hiểu và có biện pháp giúp đỡ, không ép buộc học sinh.
Thưa quý vị, thành phố Cần Thơ vừa tổ chức tuyên dương khen thưởng cho 610 tổ chức cá nhân.
Thực hiện tốt nghĩa vụ thuế trong năm hai nghìn hai mươi.
Đây là những tổ chức cá nhân đã nộp thuế kịp thời, đầy đủ, chấp hành nghiêm các luật thuế nhà nước.
Theo Cục Thuế thành phố Cần Thơ, năm 2018, ngành thuế tiếp tục đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính thuế.
Nhằm phục vụ người nộp thuế tốt nhất, đồng thời cũng tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người nộp thuế.
Trong việc kê khai, nộp thuế cho ngân sách nhà nước đầy đủ, kịp thời và đúng chính sách.
Qua hai quý đầu năm, ngành thuế Cần Thơ thu được gần 5.130 tỷ đồng.
Đạt hơn 51% dự toán được giao.
Tăng 9,9% so với cùng kỳ.
Liên quan đến vụ việc công trình xâm hại nghiêm trọng đến di sản Tràng An.
Tại núi Cái Hạ, xã Trường Yên, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Thanh tra tỉnh Ninh Bình đã công bố kết quả kiểm điểm trách nhiệm của tập thể cá nhân có liên quan đến vụ việc.
Tuy nhiên, nhiều tập thể cá nhân lại nhận các hình thức kỷ luật quá nhẹ, khiến cho dư luận bất bình.
Chính vì vậy mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình đã có văn bản hỏa tốc.
Yêu cầu các tập thể cá nhân này.
Phải nhận lại hình thức kiểm điểm đúng với trách nhiệm.
Theo báo cáo của thanh tra tỉnh Ninh Bình, đã có kết quả kiểm điểm trách nhiệm của tập thể cá nhân.
Theo kết luận thanh tra số 27 KLUBND ngày 7 tháng 6 năm 2018 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình.
Có 14 tập thể và 53 cá nhân có liên quan đến vụ việc.
Trong đó có Ban Quản lý quần thể danh thắng Tràng An và Phòng Quản lý du lịch thuộc Sở Du lịch Ninh Bình.
Ủy ban nhân dân xã Trường Yên, Ủy ban nhân dân huyện Hoa Lư.
Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình yêu cầu tập thể và cá nhân nêu trên nghiêm túc kiểm điểm.
Xác định rõ trách nhiệm, mức độ vi phạm và tự nhận hình thức kỷ luật.
Thanh tra tỉnh Ninh Bình trên cơ sở kết quả kiểm điểm của các tập thể cá nhân nêu trên.
Xem xét, xác định cụ thể trách nhiệm và mức độ vi phạm.
Đề xuất hình thức kỷ luật đối với từng tập thể, cá nhân có liên quan theo quy định hiện hành.
Chuyển sang các thông tin quốc tế, Hamas và Israel thỏa thuận ngừng bắn ở Gaza.
Triều Tiên hoãn kế hoạch khảo sát đường xuyên biên giới với Hàn Quốc.
Phong trào Hồi giáo Hamas kiểm soát dải Gaza và Israel vừa đồng ý ngừng bắn.
Theo đó sẽ chấm dứt tình trạng leo thang xung đột giữa hai bên trong những ngày vừa qua.
Trong bối cảnh hơn 150 vị trí của Hamas tại Gaza đã bị quân đội Israel không kích.
Từ đêm tám tháng 8.
Phong trào Hồi giáo Hamas cho biết lệnh ngừng bắn với Israel có hiệu lực từ 3 giờ 45 phút.
ngày mười tháng 8 theo giờ Hà Nội, do Ai Cập và đặc phái viên Liên Hợp Quốc.
Về tiến trình hòa bình Trung Đông Nikolai Mladenov làm trung gian.
Hiện Tel Aviv chưa đưa ra bình luận gì về thỏa thuận trên.
Theo truyền thông Israel, Thủ tướng Benjamin Netanyahu đã triệu tập một phiên họp.
Nội các an ninh vào tối ngày 9 tháng 8 để thảo luận về tình hình xung đột mới bùng phát.
Với các tay súng ở giải Gaza.
Sau cuộc họp kéo dài 4 giờ đồng hồ, nội các an ninh Israel ra tuyên bố ngắn cho biết.
Đã chỉ thị quân đội hành động mạnh tay đối với các phần tử khủng bố.
Trước đó, quân đội Israel tuyên bố tiến hành các cuộc không kích tại Gaza.
Để đáp trả các vụ bắn rocket của Hamas vào lãnh thổ Israel.
Theo kết quả một cuộc thăm dò, 50% dân số Anh cho rằng trong trường hợp không đạt được thỏa thuận.
Về việc Anh rời khỏi Liên minh châu EU hay còn gọi là Brexit.
Thì nên tổ chức một cuộc trưng cầu dân ý.
Để đưa ra quyết định cuối cùng.
Cuộc thăm dò do YouGov thực hiện từ ngày 31 tháng 7 đến ngày 7 tháng 8 với 10.000 người tham gia.
Có 45% ủng hộ tổ chức một cuộc trưng cầu ý dân sau khi kết thúc đàm phán Brexit.
bất kể kết quả đàm phán là gì, và 34% phản đối việc này.
Trả lời câu hỏi ai nên là người quyết định việc ở lại hay rời EU.
Trong trường hợp các cuộc đàm phán kết thúc mà không đạt được thỏa thuận.
Số người tham gia cho rằng nên để cử tri quyết định thông qua một cuộc trưng cầu.
Dân Ý. Trong khi đó, 25% cho biết nên để Quốc hội bỏ phiếu quyết định việc này.
Đối với ba lựa chọn là ở lại hay rời đi mà không có thỏa thuận và chấp nhận kế hoạch của Thủ tướng Theresa May.
Số người bày tỏ ủng hộ Anh tiếp tục ở lại EU, 27% ủng hộ Brexit không có thỏa thuận.
Và chỉ 11% ủng hộ Brexit với đề xuất của bà May.
Bộ Thống nhất Hàn Quốc cho biết, Triều Tiên đã hoãn kế hoạch khảo sát chung giữa hai miền.
Đối với các tuyến đường xuyên biên giới.
trong khuôn khổ một dự án của bộ thống nhất hàn quốc cho biết

Theo hãng tin Yonhap, Triều Tiên đã thông báo với phía Hàn Quốc về quyết định hoãn kế hoạch khảo sát trên.
Vào cuối ngày chín tháng 8, song không nêu rõ lý do.
Động thái trên diễn ra trong bối cảnh Hàn Quốc và Triều Tiên đã nhất trí tiến hành một cuộc họp đàm phán cấp cao.
Vào tuần tới nhằm ra soát việc thực thi các thỏa thuận đạt được tại các cuộc gặp thượng đỉnh liên triều trước đây.
Đồng thời thảo luận công tác chuẩn bị cho một cuộc gặp mới giữa lãnh đạo hai miền.
Ngoài ra, cuộc khảo sát là một phần trong thỏa thuận mà hai bên đạt được hồi cuối tháng 6 vừa qua.
Về hợp tác hiện đại hóa và kết nối các tuyến đường xuyên biên giới với hai miền Triều Tiên ở phía đông và tây.
Theo thỏa thuận, hai bên cùng khảo sát tình trạng của các tuyến đường từ ngày mười đến ngày 30 tháng 8.
Tại vòng đàm phán thương mại cấp bộ trưởng giữa Mỹ và Nhật Bản lần đầu tiên diễn ra tại Washington.
Hai bên vẫn bất đồng về chính sách thương mại.
Trong khi Tokyo kêu gọi Mỹ trở lại Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Hiện là Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Thì Washington lại mong muốn là thúc đẩy thỏa thuận thương mại song phương.
Trong phiên họp với đại diện thương mại Mỹ Robert Lighthizer.
Bộ trưởng Chính sách Kinh tế và Tài chính Nhật Bản Toshimitsu Motegi cho biết.
Nhật Bản tin rằng CPTPP là thỏa thuận thương mại tốt nhất cho hai nước.
Về phần mình, ông Lighthizer khẳng định Washington muốn thúc đẩy các cuộc thương lượng thương mại song phương với Tokyo.
Các cuộc đàm phán nói trên diễn ra.
Sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump đe dọa áp đặt thuế bổ sung lên tới 25.
Đối với linh kiện ô tô và xe ô tô nhập khẩu nguyên chiếc.
Khi đó, mức thuế mới sẽ tác động đáng kể tới các nhà xuất khẩu ô tô lớn như Nhật Bản.
Trong năm 2017, thâm hụt thương mại hàng hóa giữa Mỹ và Nhật Bản đã lên tới 68,85 tỷ đô la Mỹ.
Đây là mức cao thứ ba trong số các nước có thâm hụt thương mại với Mỹ.
1.600 người tại miền nam của nước Pháp vừa được hàng trăm nhân viên cứu hộ sơ tán.
Với sự hỗ trợ bằng trực thăng do mưa lớn đã khiến cho nước sông dâng cao và gây ra lũ quét.
Trong một tuyên bố, Bộ Nội vụ Pháp cho biết hoạt động sơ tán nhằm đề phòng thiên tai.
Tại các vùng Ga, Agdeser và Romer.
Theo giới chức địa phương, khoảng 750 người tại ga đã được sơ tán, trong đó có 119 trẻ em.
Hiện lực lượng chức năng đang tìm kiếm một công dân Đức 70 tuổi được cho là bị lũ cuốn trôi cùng với xe tải.
Hơn 400 lính cứu hỏa và hiến binh tham gia công tác sơ tán.
Nhiều trực thăng được triển khai để hỗ trợ hoạt động tìm kiếm và cứu nạn.
Lũ quét xảy ra tại khu vực phía Bắc ga đã khiến mực nước ở các sông dâng cao.
Những vùng lân cận thuộc vùng rừng núi Seven cũng bị ngập úng.
Giao thông trên nhiều tuyến đường trong khu vực trên vẫn bị gián đoạn.
Nhà chức trách khuyến cáo người dân nên thận trọng do nước lũ rút chậm.
tiếp tục gặp lại các tuyến đã được thi đấu cuốn trường của league

quý vị đăng ký kênh để nhận thông tin nhất thông tin mới nhất về chợiem thông tin

chúng tôi là văn works